Tại km 14 300 thuộc địa phận huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, bị sụt lún sâu 7 m, dài khoảng 30 m, làm cô lập hoàn toàn huyện vùng cao Trạm Tấu.
Rất may không có thiệt hại về người và phương tiện. Hiện nay, tỉnh Yên Bái đang khẩn trương khắc phục sự cố này.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Sở Giao thông Vận tải Yên Bái đã chỉ đạo công ty cổ phần xây dựng đường bộ 1 cắm biển cảnh báo nguy hiểm, cho lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông cấm mọi phương tiện qua lại.
Công ty cổ phần xây dựng đường bộ 1 đã huy động 3 máy xúc, 1 máy ủi, tiến hành mở mới đường vào phía Ta Luy Dương để thông tuyến tạm thời cho các phương tiện qua lại. Đến 14 giờ chiều cơ bản đã thông tuyến tạm thời.
Chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo sở và các ban ngành và Sở Giao thông đã chỉ đạo là cho chúng tôi tập trung tất cả các máy móc thiết bị.
Sau khoảng một nửa tiếng đồng hồ thì chúng tôi đã có được máy móc, chiếc máy đầu tiên bắt đầu làm công tác mở ta luy dương để mở đường.

Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái, về lâu dài việc khắc phục sự cố trên rất khó khăn bởi điểm sạt mất chân rất sâu, cần phải khoan nhồi cọc bê tông mới đảm bảo giữ được đường, bởi đây là tuyến đường độc đạo nối huyện Trạm Tấu với bên ngoài.